Hiện nay tình trạng xả rác thải vô tội vạ đang diễn ra phổ biến tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Rác thải khiến những khu vực bờ biển có nguy cơ bị ô nhiễm nặng nếu không sớm có giải pháp chấn chỉnh kịp thời.
Đây là những hình ảnh rất dễ bắt gặp tại dọc khu vực bờ biển ở xã đảo Thạch An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đủ loại rác thải sinh hoạt nằm vương vãi khắp nơi. Khách du lịch nó qua đó thì ăn uống đồ nó bỏ như là nó bỏ bừa bãi như nó chơi bằng đêm hôm.

Ngày nào ông Quang cũng bỏ công thu dọn rác nhưng không xuể bởi ý thức giữ gìn môi trường của không ít người dân địa phương không cao.
Tại xã đảo Thạch An mỗi ngày có khoảng 2 tấn rác thải ra môi trường.
Con số này của toàn huyện Cần Giờ là từ 45 tới 50 tấn trên ngày.
Tuy nhiên, vấn đề trở ngại hiện nay là địa phương chưa có nhà máy xử lý rác thải quy mô với công nghệ tiên tiến.
Mà vẫn thu gom tập trung ở bãi rác lộ thiên để xử lý.
Đáng quan tâm hơn khi hầu hết rác thải là bao ni lông có tác hại đến môi trường vô cùng lớn và lâu dài. Một cái thực tế là hiện nay thì dân mình là có cái thói quen là sử dụng cái túi ni lông. Ở xã đảo Thạnh An thì tụi tôi đã có những cái kế hoạch tuyên truyền rất là cụ thể, giúp cho người dân là các cái chuyển đổi, ví dụ như túi.
Túi giấy hoặc là một số các cái dụng cụ mà Sở Tài nguyên Môi trường người ta hướng dẫn cho mình.
Để cho người dân là dần dần là tiếp cận để chuyển đổi cái ý thức là sang cái sử dụng các cái loại là túi nó thân thiện với môi trường.
Thống kê cho thấy bình quân mỗi ngày có khoảng 3.500 lượt khách du lịch đến với huyện Cần Giờ.
Con số này tăng cao vào những ngày cuối tuần, chắc chắn sẽ tạo áp lực cho địa phương trong việc bảo vệ môi trường.
Do vậy cần có nhiều hơn nữa những biện pháp mạnh để chấn chỉnh kịp thời tình trạng xả rác tràn lan như hiện nay.
Không để khu dự trữ sinh quyển Cần Giờ và cũng là điểm đến du lịch sinh thái hấp dẫn của Tp hcm.
Bị ô nhiễm ngày càng nặng.